Mời quý vị khán giả hãy cùng đến với không khí ăn mừng chiến thắng của U23 Việt Nam tại thủ đô Hà Nội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngay sau chiến thắng của đội tuyển Việt Nam thì các cổ động viên đã đổ ra đường để ăn mừng chiến thắng lịch sử này.
Hà Nội chật cứng người hâm mộ với cờ đỏ sao vàng trên đầu. Những tiếng hô vang đang vang dội khắp trên các tuyến phố.
Tiếng còi xe, tiếng reo hò và những khúc ca chiến thắng rộn vang trên đường phố mang lại cảm xúc đặc biệt cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Các thành phố lớn hứa hẹn lại có một đêm thức trắng, nghẹt thở cùng với những niềm vui.
Như vậy, sau chiến thắng trước đội tuyển U23 Qatar, đội tuyển U23 Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết với đội thắng trong cặp đấu giữa U23 Hàn Quốc và U23 Uzbekistan.